Ngày 9 tháng 7, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành xử lý vi phạm hành chính.
Đối với hai trường hợp đăng tải nội dung sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trên mạng xã hội và buộc gỡ bỏ thông tin vi phạm.
Tối ngày 8 tháng 7, công an huyện Thống Nhất phát hiện Phạm Văn Thờ, 20 tuổi.
Ngụ xã Gia Tân Ba, huyện Thống Nhất, sử dụng tài khoản cá nhân tên Phạm Văn Thờ.
Đăng tải không đúng sự thật về dịch bệnh COVID-19 tại xã Gia Tân Ba với nội dung.
Một ca dương tính test ngày 5 tháng 7 gần cầu Ông Hoàng đã được đem đi cách ly.
Ngay sau đó, Trần Thị Ánh Thờ, 30 tuổi, ngụ xã Giai Kiệm, huyện Thống Nhất.
Đọc được thông tin này nên đã chia sẻ lên trang Facebook cá nhân của mình.
Tuy nhiên, dựa theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 ở xã Gia Tân Ba.
Thì trên địa bàn xã không có trường hợp dương tính xảy ra tại địa điểm và thời gian trên.
Đây là một thông tin hoàn toàn sai sự thật, gây hoang mang cho rất nhiều người.
Hành vi trên vi phạm điểm A khoảng 3 và điểm A khoảng 4 điều 5.
Nghị định số 117 năm 2020 ngày 28 tháng 9 năm 2020 quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực y tế, công an huyện Thống Nhất đã xử lý vi phạm hành chính.
Với tổng mức phạt là 25 triệu đồng đối với hai trường hợp vi phạm nêu trên.